hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Giám đốc Ty An ninh tỉnh Salavan Lào đã đến chúc mừng và thưởng nóng 10 triệu đồng cho lực lượng phá án.